Ngày 21 tháng 2 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Lê Văn Nhạy, tên thường gọi là Tám Nháy, sinh năm 1967, ngụ tại phường An Bình A.
Thành phố Hồng Ngự để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, ngày 11 tháng 2 năm 2023, Lê Văn Nhầy và Lâm Văn Mai sinh năm 1981.
ngụ khóm 2 phường An Bình B, thành phố Hồng Ngự ngồi nhậu chung với nhau.
Trong lúc nhậu, Mai rủ Nhầy đến cây xăng bỏ hoang thuộc khóm An Lợi, phường An Bình A.
Thành phố Hồng Ngự để quan hệ tình dục với bạn gái của Mai tên Trang, khoảng 50 tuổi.
Nhây đồng ý rồi cả hai đi bộ khoảng 1 km về cây xăng bỏ hoang.
Tại đây, Mai đòi quan hệ tình dục nhưng bà Trang không đồng ý, la lên.
Mai liền dùng dao đâm nhiều nhát vào người bà Trang khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó, Mai kêu Nhầy quan hệ tình dục với nạn nhân.
Trong lúc nhầy đang thực hiện thì có ánh đèn xe ngoài đường chạy ngang.
Nhìn thấy người nạn nhân có nhiều máu.
Nhầy liền dừng lại và bỏ về nhà.
Sáng hôm sau, khi đi ngang qua hiện trường, phát hiện lực lượng công an đang điều tra.
Nhẹ đã đến công an phường An Bình A trình báo vụ việc.
Nhưng không kể lại sự việc và hành vi của mình tham gia.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra xác định.
Nhầy có liên quan đến vụ án giết người nên đã tạm giữ hình sự đối tượng để điều tra làm rõ.
Đến nay vẫn chưa truy tìm được tung tích nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.